Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ thành công đối tượng Thái Quốc Trạng, 33 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Về hành vi cố ý gây thương tích sau hơn 8 tháng lẩn trốn.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 3 tháng 1 tại ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Do mâu thuẫn trong quá trình mua bán với anh Nguyễn Văn Cường, 34 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên Trạng đã rủ đồng bọn đánh anh Cường gây thương tật 30% rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch.
Phối hợp với công an xã Long Thọ đã bắt giữ Trạng khi đang lẩn trốn.
Tại một phòng trọ ở ấp 3, xã Long Thọ.